Để chào đón năm mới 2017, thành phố Cần Thơ đã tổ chức chương trình nghệ thuật Cần Thơ chào năm mới 2017.
Chương trình có đông đảo các nghệ sĩ tham gia phục vụ hàng ngàn người dân Cần Thơ có mặt tại công viên Lưu Hữu Phước, nơi diễn ra chương trình.
Để hòa mình vào không khí vui tươi của đêm biểu diễn tiễn đưa năm cũ và đón chào năm mới 2017.
Để phục vụ nhân dân, du khách vui chơi trong các ngày lễ Tết và chào đón năm mới 2019.
thành phố đã đầu tư trang hoàng đường đèn nghệ thuật với hai chủ đề chính.
Cần Thơ mừng Đảng Quang Vinh, mừng Xuân Đinh Dậu 2017 và Thành phố Cần Thơ hội nhập và phát triển.
Công trình đường đèn nghệ thuật chào năm mới được thiết kế ấn tượng với hình ảnh quốc kỳ, đơn kim, nón lá.
Đậm nét truyền thống và mang phong cách hiện đại, thể hiện sự năng động, đổi mới của thành phố Cần Thơ.
Và đã tạo điểm nhấn đặc biệt, mang đến cảm giác thích thú cho người dân và du khách trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới 2019.